Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Chính sách và Cuộc sống của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến câu chuyện triển khai đề án đầu tư xây dựng.
Ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp.
Giai đoạn 2021-2030 đang gặp hàng loạt khó khăn.
Các bất cập về cơ chế pháp lý, quỹ đất, dòng vốn cùng những vấn đề đi kèm như hạ tầng xã hội.
Chất lượng công trình, điều kiện mua bán cho thuê là những vướng mắc cần có giải pháp tháo gỡ.
Sau nhiều năm ở trọ, vợ chồng anh Phan Trần Bảo Chiêu dành dụm được chút vốn.
Biết thông tin có dự án nhà ở xã hội triển khai tại quận Bình Tân, anh chị nhanh chóng nộp hồ sơ đăng ký.
Đến cuối năm 2020, đôi vợ chồng trẻ chính thức được nhận căn hộ.
Gần 60 m2 tại dự án nhà ở xã hội Imperial, phường An Lạc.
Tùy theo diện tích từ 54 m đến hơn 70 m2, mỗi căn hộ tại đây có giá thành từ 900 triệu đồng đến 1,2 tỷ đồng.
Mức giá được xem dễ tiếp cận đối với người lao động, công nhân viên chức nhà nước. May mắn mình đạt được cái suất đầu tiên bên đó. Nói về thủ tục thì nó cũng khá nhiều. Về đây thì mình hài lòng với cái thiết kế của bên đơn vị thi công cũng như là thiết kế bên của căn hộ này. Nó vừa đủ cho một cặp gia.
Chồng với hai vợ chồng rồi một đứa con. Trong bối cảnh nhiều người lao động phải sống trong các khu phòng trọ chật chội, thiếu tiện ích và an ninh kém, với mức tiền thuê không hề rẻ.
Sở hữu một căn hộ để an cư lạc nghiệp đã trở thành một mong muốn bức thiết đối với nhiều người lao động.
Theo khảo sát của Ban Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tư nhân, tỷ lệ lao động muốn mua nhà ở xã hội chiếm khoảng 28 đến 30% trong tổng lực lượng lao động ở một số thành phố.
tuy nhiên tổng lực lượng lao động ở một số thành phố lớn đã trở thành một mong muốn bức thiết đối với nhiều người lao động

Trên địa bàn cả nước, tính từ năm 2020 đến nay, diện tích đất phát triển nhà ở xã hội tăng từ 3.359 ha lên 8.611 ha.
Trong đó, yêu cầu đặt ra là 12,5 triệu m hai, khoảng 12.500 ha.
Tại những thành phố lớn như Hà Nội, chỉ vỏn vẹn 3 dự án nhà ở xã hội có tổng 1.700 căn đáp ứng.
Thành phố Hồ Chí Minh 7 dự án, 4.996 căn.
Đáp ứng 19.
Một số địa phương thậm chí còn không có dự án nhà ở xã hội khởi công trong giai đoạn từ năm 2021 đến nay.
Như Vĩnh Phúc, Ninh Bình, Quảng Ngãi, Long An, Vĩnh Long, Sóc Trăng.
Nhằm tháo gỡ và tăng cường phát triển xây dựng nhà ở xã hội.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án 1 triệu căn nhà ở xã hội trên địa bàn toàn quốc.
Thế nhưng hiện mới đạt khoảng 40% mục tiêu và nhu cầu.
Có nhiều nguyên nhân khiến cho hàng trăm dự án nhiều năm qua vẫn nằm trên giấy.
Khởi công xong, quây rào kín và để yên.
Kéo theo kết quả phát triển nhà ở xã hội thời gian qua trên cả nước còn thấp.
Vừa rồi vướng thủ tục đấu thầu để lựa chọn chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Bộ Xây dựng gỡ bằng thông tư 09 trước đây, nhưng mà sau này thì được đưa vào luật rồi.
Thì chúng tôi đề nghị là sắp tới giải quyết vấn đề đấu thầu này để lựa chọn chủ đầu tư.
Bởi vì nhiều quỹ đất công của chúng ta quy hoạch để bố trí nhà ở xã hội.
Nhưng mà chưa làm được rất lãng phí.
Cái việc là hỗ trợ cái vốn cho phát triển nhà ở xã hội.
Chúng ta rất là may là có cái chương trình ngân hàng là 120.000 tỷ.
Đây là một cái lượng vốn khá lớn.
Tuy nhiên thì cái điều kiện cho vay đối với lại cái nhóm này tôi đề nghị cũng phải rất đơn giản.
Bởi vì chúng ta đã rất rõ đây là cái dự án được phê duyệt phát triển nhà ở xã hội rồi.
Cho nên khi mà dự án được phê duyệt, đương nhiên sẽ được cho vay.
Không cần phải xem các điều kiện bảo đảm khác nữa.
Và chúng ta cho vay theo lộ trình của dự án.
Tức là giải ngân theo tiến độ.
Và như vậy không sợ rằng nguồn vốn đấy sẽ bị thất thoát.
Cái câu chuyện về nhà ở phù hợp với thu nhập của người dân ấy.
Rõ ràng phải có sự vào cuộc của cả chính phủ.
Hay là cả nhà nước và cả doanh nghiệp.
Và kể cả các địa phương.
Bởi vì vai trò địa phương đây là vô cùng quan trọng.
trong câu chuyện liên quan đến giải phóng mặt bằng
Cũng như là tạo điều kiện và cái hệ sinh thái để phát triển cái phân khúc bất động sản này.
Không chỉ có những vướng mắc trong việc triển khai các dự án.
Mà chính người mua nhà ở xã hội cũng gặp không ít khó khăn.
Khi các thủ tục quá nhiều và rắc rối.
Khi những rào cản này chưa được tháo gỡ.
Thì có lẽ hành trình an cư lạc nghiệp của mỗi người dân lao động thu nhập thấp.
Công nhân vẫn còn xa vời.
Việc chăm lo giải quyết nhu cầu nhà ở cho người dân.
Đặc biệt là đối tượng thu nhập thấp và công nhân tại các khu công nghiệp.
Luôn được Đảng và Nhà nước xác định là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu.
Mục tiêu đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội đến năm hai nghìn hai mươi.
Mặc dù còn nhiều khó khăn vướng mắc, nhưng thời gian qua, một số địa phương đã có cách làm tốt.
Đẩy nhanh tiến độ các dự án trên địa bàn và bước đầu cho thấy kết quả tích cực của chính sách này.
Chính phủ và các bộ ngành cũng như các địa phương thời gian qua cũng đã tạo nhiều chính sách ưu đãi.
Để thu hút đầu tư, gỡ khó khăn vướng mắc nhiều thủ tục hành chính.
Khu nhà ở xã hội này hiện là khu vực có môi trường sống lý tưởng.
Của hàng nghìn gia đình là công nhân, người lao động hiện sinh sống và làm việc tại tỉnh Bình Dương.
Bên cạnh an ninh trật tự bảo đảm, vệ sinh và ngăn nắp trong từng dãy nhà, còn có đầy đủ các dịch.
Vụ mua sắm, giải trí, công viên công cộng, phục vụ công nhân và con em của họ.
Lúc mà mới vừa mới nhận nhà thật sự là rất là vui, hai vợ chồng.
Chỉ có hai bàn tay trắng thôi. Đó lúc mà vừa mới mở cửa nhà.
Chịu khó mở cửa vô là hai vợ chồng chỉ có ôm nhau khóc thôi.
Nói chung là cũng là lần đầu tiên có một căn nhà nó thoát được cái cảnh mà thuê rồi đó, nên là mình vui lắm.
Mỗi căn nhà tại đây có diện tích dao động từ 30 m2 đến 60 m2, có giá khoảng 150 đến 250 triệu đồng.
Một căn đã tạo điều kiện cho nhiều người lao động an cư lạc nghiệp.
Dự án này thì tạo điều kiện cho những người thu nhập thấp có được cái sự an sinh ở đây rất là tốt.
Thì sau dọn nhà về đây thì Duy về đây khoảng tầm gần 2 năm thì cảm thấy ở đây là mọi điều nói chung tuy.
Là nhỏ nhưng mà ưu đãi rất là nhiều cho cuộc sống người dân ở đây, vừa cái mặt bằng vừa khí hậu.
Không gian rồi nhà xe rồi tất cả các cái điện đường trường trạm với là hỗ trợ cho mình rất là nhiều.
Tỉnh Bình Dương là một trong những điểm sáng trong phát triển nhà ở xã hội thời gian qua.
Tính đến nay, tỉnh Bình Dương đã kêu gọi thu hút đầu tư xây dựng, đưa vào sử dụng được khoảng hơn.
1,8 triệu m hai sàn nhà ở xã hội, nhà ở công nhân. Theo đề án mới nhất, đến năm 2030, tỉnh đặt mục.
Tiêu sẽ xây dựng hơn 172.000 căn. Giải pháp được địa phương này đưa ra là làm sao tạo được quỹ đất.
Với chi phí thấp nhất cho các doanh nghiệp. Thứ hai là giảm thiểu thời gian xử lý các hồ sơ liên quan đến nhà ở xã hội.
Bên cạnh đó, đa số nguồn cung nhà ở xã hội trên địa bàn là từ các doanh nghiệp tư nhân. Do đó.
Từ các khâu quy hoạch các khu, cụm công nghiệp, tỉnh cũng bố trí đi kèm song song với các khu đất.
Để phát triển loại hình nhà ở này. Trong bối cảnh thị trường khó khăn, những giải pháp này giúp doanh.
Nghiệp dễ dàng đầu tư xây dựng các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn tỉnh. Trong thời gian vừa qua.
Thì chúng tôi cũng đã có cái dự trù đối với lại cái quỹ đất.
Để có thể đầu tư nhà ở xã hội. Trên tinh thần đó thì theo là luật nhà ở cũng đã có quy định là.
Mỗi cái khu nhà ở, khu đô thị thì chúng ta dành 20% cái quỹ đất để có thể đầu tư về nhà ở xã.
Hội cho người lao động trên địa bàn. Và với cái tỷ lệ mà dân số lao động nhập cư đến làm việc ở Bình.
Dương là trên 54%. Đây là một cái yếu tố mà chúng tôi xác định rằng với cái phân khúc mà nhà ở cho.
Người lao động là một cái yếu tố rất là cần.
hiện các bộ phòng chống dịch covid mười chín đã đưa ra một bộ phòng chống dịch covid mười chín
Xã hội của tỉnh Bình Dương cũng rất đa dạng với giá bán rất linh hoạt. Các căn hộ.
Tầm thấp có giá bán từ 150 đến dưới 200 triệu một căn, cao cấp hơn thì giá bán từ 500 đến 600 triệu.
Một căn. Chính sự đa dạng này đã giúp cho nhiều tầng lớp lao động của tỉnh có được cơ hội tiếp cận.
Nhà ở phù hợp với nhu cầu và thu nhập.
Xác định cái người lao động đến làm việc công tác tại tỉnh nhà.
Là một trong những là cấu thành lên là cái cơ cấu lao động của địa phương đó và phải có cái trách nhiệm.
Để tạo mọi cái điều kiện sống tốt nhất cho người ta. Người ta gọi là thứ nhất là trại chiếu hoa, thứ hai là đất lành chim đậu.
Việc chăm lo giải quyết nhu cầu nhà ở cho người dân, đặc biệt là đối tượng thu nhập thấp và công nhân.
Tại các khu công nghiệp luôn được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quan tâm và được xác định là một nhiệm vụ.
Trọng tâm trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Tháng 3 vừa qua, để tháo gỡ khó khăn, thúc.
Đẩy phát triển nhà ở xã hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị về vấn đề này.
Tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh nhà ở là một trong ba trụ cột của an sinh xã hội.
An cư mới lạc nghiệp, công dân có quyền có nơi ở hợp pháp.
Ngày 3 tháng 4 năm 2023, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 388 phê duyệt đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở.
Xã hội cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp giai đoạn.
Ngân hàng Nhà nước đã đề xuất triển khai gói tín dụng ưu đãi 120.000 tỷ cho vay hỗ trợ phát triển nhà ở xã hội.
Sắp tới, Thủ tướng sẽ tiếp tục phát động phong trào xóa nhà tạm, nhà dột nát trên toàn quốc.
Nhà ở xã hội là nhà ở bình thường như các loại nhà ở khác. Phải khẳng định cái điều này.
Phải đảm bảo phải có chất lượng này, an toàn vệ sinh môi trường, ăn ở cho người dân.
Rồi phải đảm bảo cái hạ tầng về y tế, về giáo dục, về xã hội và các cái dịch vụ khác.
Rồi đảm bảo cái điện, nước, rồi cấp thoát nước, vệ sinh môi trường.
Đấy là phải đảm bảo.
Nhưng nó có cái khác cái gì?
Nó khác là cơ chế chính sách cho người mua và người bán.
Chứ không phải quan điểm là nhà ở xã hội là những cái nơi xa xôi, những cái nơi vắng vẻ.
Những cái nơi không làm được nhà ở thương mại thì làm ở nhà ở xã hội.
Trước những khó khăn vướng mắc đang đặt ra trong việc phát triển nhà ở xã hội.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương tập trung xây dựng, sớm ban hành các nghị định.
Văn bản quy phạm pháp luật, hướng dẫn liên quan đến việc triển khai các dự án nhà ở xã hội.
Như luật nhà ở sửa đổi, luật kinh doanh bất động sản sửa đổi, luật đất đai sửa đổi, luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Trong đó, tập trung tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trên tinh thần cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
Tăng cường phân cấp, phân quyền để giảm tối đa thời gian, chi phí thực hiện dự án nhà ở xã hội.
Tất cả các chủ thể có liên quan với cái tinh thần trách nhiệm cao nhất, với một cái tính sáng tạo và cái tinh thần kịp thời, cộng với lại cái trách nhiệm, cái đạo đức xã hội nữa, để chúng ta thực hiện cho nó tốt trên cơ sở.
tăng cường phân cấp phân quyền để giảm tối đa thủ tục hành chính tăng cường phân cấp phân quyền để giảm tối đa thủ tục hành chính
trong đó tập trung tháo gỡ các khó khăn vườn mắt trên tinh thần cắt giảm tối đa thủ tục hành chính
tăng cường phân cấp phân quyền để giảm tối đa thủ tục hành chính